Điện ảnh cách mạng Việt Nam đã đồng hành cùng những thăng trầm của lịch sử dân tộc.
Đặc biệt là có nhiều đóng góp quan trọng trong thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày thành lập ngành điện ảnh Việt Nam, Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Bích Hồng.
Đã ra mắt bạn đọc cuốn sách nghiên cứu phê bình có tựa đề Điện ảnh Việt Nam với đề tài chiến tranh cách mạng.
Phó giáo sư tiến sĩ Lê Thị Bích Hồng là người viết nhiều về mảng đề tài chiến tranh.
Cuốn sách nghiên cứu phê bình điện ảnh Việt Nam với đề tài chiến tranh cách mạng.
Có sự xuất hiện của nhiều thế hệ văn nghệ sĩ đã cống hiến cho nghệ thuật điện ảnh nước nhà.
Qua những bộ phim, vai diễn, hình tượng nhân vật kinh điển.
Tác phẩm đã phần nào tái hiện lại những thăng trầm của nền điện ảnh nước nhà, đưa đến cho bạn đọc.
Đặc biệt là các bạn sinh viên đang theo đuổi lĩnh vực này.
Những góc nhìn đa dạng, vừa chuyên môn vừa giàu cảm xúc về cuộc kháng chiến cứu quốc thông qua môn nghệ thuật thứ bảy.